Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã khống chế thành công đối tượng ngáo đá.
Lấy xe cấp cứu điều khiển gây náo loạn tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Hiện đối tượng đã được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Theo thông tin ban đầu vào trưa nay, một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Mang theo dao vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ, lấy xe cấp cứu của bệnh viện.
Rồi điều khiển gây náo loạn trong khuôn viên.
Cảnh sát 113 và cảnh sát giao thông đã nhanh chóng đến hiện trường tiếp cận thuyết phục đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà lái xe cấp cứu ra khỏi bệnh viện.
Khi đến trước cổng bệnh viện, đối tượng lái xe cấp cứu đâm vào bên hông trạm gác bảo vệ.
Sau đó lao tiếp vào gốc cây ven đường.
Đối tượng đã nhanh chóng bị khống chế.
Rất may là không có người dân nào bị ảnh hưởng trong vụ việc.
Công an quận Ninh Kiều cho biết sau khi chữa trị cho đối tượng.
Sẽ tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.